Nhiệt độ đêm và sáng tại khu vực phía Nam có xu hướng là gia tăng nhẹ, không còn thấp như những ngày vừa qua.
Tuy nhiên trời vẫn ở ngưỡng rét tại khu vực Tây Nguyên và lạnh ở một số tỉnh thuộc khu vực miền đông của Nam Bộ vào lúc đêm muộn và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày phổ biến ở Tây Nguyên là 25 hai mươi tám độ, còn tại Nam Bộ là 29 ba mươi hai độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 gây biển động.
Trong khi đó, khu vực quần đảo Trường Sa lại có mưa rào.
Và rông kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Bà con ngư dân cần đặc biệt lưu ý nếu lưu thông qua các khu vực này.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận có mây, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Có mưa nhỏ rải rác, trưa chiều có nắng, gió nhẹ, trời rét, nhiệt độ từ 16 đến.